Trong khi đó, Ubnd tỉnh Quảng Nam vừa quyết định phê duyệt khoản viện trợ trị giá hơn 29,5 tỷ đồng.
Do tổ chức Medipeace của Hàn Quốc tài trợ để phục hồi chức năng cho trẻ khuyết tật tỉnh Quảng Nam.
Mục tiêu chủ yếu của dự án là hỗ trợ và nâng cao chất lượng cuộc sống của trẻ em khuyết tật.
Trên địa bàn 4 địa phương là huyện Núi Thành, Hiệp Đức, Tiên Phước và thành phố Tam Kỳ.
Thông qua các hoạt động phục hồi chức năng bền vững.
Thời gian thực hiện dự án dự kiến từ tháng 3 năm 2024 đến tháng 12 năm 2026.
Với tổng số vốn dự án là hơn 29,5 tỷ đồng từ nguồn viện trợ không hoàn lại.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam giao Sở Y tế phối hợp với nhà tài trợ và các cơ quan, địa phương liên quan.
Lập kế hoạch hoạt động chi tiết và triển khai thực hiện đúng nội dung được phê duyệt.
Và đúng với quy định của nhà nước.
Thưa quý vị, nhân dịp kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ ngày 7 tháng
Ngày 15 tháng 4 tới đây, tại Điện Biên sẽ diễn ra.
Buổi hội thảo khoa học cấp quốc gia với chủ đề.
Chiến thắng Điện Biên Phủ với sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Hội thảo khoa học Chiến thắng Điện Biên Phủ với sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Sẽ tập trung làm rõ bối cảnh, tình hình quốc tế, khu vực và trong nước.
Âm mưu, thủ đoạn của thực dân Pháp và can thiệp của đế quốc Mỹ trong thực hiện kế hoạch Nava.
Sự hình thành tập đoàn cứ điểm Điện Biên Phủ.
Nỗ lực chiến tranh cao nhất của thực dân Pháp trong cuộc chiến tranh xâm lược Việt Nam.
Khả năng ứng phó của thực dân Pháp ở Điện Biên Phủ trước đòn tiến công chiến lược của quân và dân ta.
9 bài tham luận tại hội thảo được nghiên cứu công phu, nghiêm túc.
Góp phần làm rõ chủ trương, chiến lược đúng đắn, sáng suốt của Trung ương Đảng.
Đứng đầu là Chủ tịch Hồ Chí Minh trong lãnh đạo toàn dân kháng chiến.
Cũng như sự chỉ đạo và điều hành chiến tranh của Tổng Quân ủy Bộ Quốc phòng, Tổng Tư lệnh.
Quá trình chuẩn bị và xây dựng lực lượng, bảo đảm hậu cần.
Đóng góp của các tầng lớp nhân dân, trực tiếp là đồng bào Tây Bắc và tỉnh Điện Biên, Lai Châu.
Hôm nay mùng 4 tháng 4, tại tỉnh Ninh Bình, Bộ Tư lệnh Quân đoàn 12 phối hợp với báo Quân đội Nhân dân.
Đã tổ chức buổi tọa đàm Nghệ thuật quân sự trong chiến dịch Điện Biên Phủ.
Bài học thực tiễn trong huấn luyện chiến đấu hiện nay.
Bảy mươi năm đã trôi qua nhưng tầm vóc vĩ đại.
Và ý nghĩa lịch sử của chiến thắng Điện Biên Phủ vẫn luôn là nguồn cổ vũ lớn lao cho toàn Đảng.
Toàn quân, toàn dân trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc hiện nay.
Với quan điểm và phương pháp luận khách quan, các đại biểu đã khẳng định.
Phân tích làm sáng tỏ những nội dung chủ yếu về đường lối, chiến lược đúng đắn của Đảng ta.
Và Chủ tịch Hồ Chí Minh là nhân tố quyết định chiến thắng Điện Biên Phủ.
Nghệ thuật chỉ đạo tác chiến chiến lược của ta trong đông xuân 1953 1954.
Đỉnh cao là chiến dịch Điện Biên Phủ.
Quân đội nhân dân Việt Nam anh hùng là lực lượng nòng cốt làm nên chiến thắng Điện Biên Phủ.
Góp phần làm phong phú nghệ thuật quân sự Việt Nam.
Chiến thắng Điện Biên Phủ để lại những bài học còn nguyên giá trị.
Trong xây dựng quân đội tinh, gọn, mạnh, tiến lên hiện đại.
Thông qua buổi tọa đàm cung cấp những luận cứ khoa học phục vụ sự lãnh đạo.
Chỉ đạo của Đảng, Nhà nước, Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng.
Trong xây dựng, nâng cao sức mạnh chiến đấu của quân đội.
Xây dựng quân đội theo hướng cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa trong tình hình mới.